Thưa quý vị, từ tháng 7 tới, Công ty Cổ phần Vận tải Đường sắt Hà Nội và Công ty Cổ phần Vận tải Đường sắt Sài Gòn.
Sẽ tổ chức chạy thêm nhiều đôi tàu khách và tàu du lịch trên các tuyến.
Từ ngày 5 tháng 7 tới, Công ty Cổ phần Vận tải Đường sắt Hà Nội sẽ chạy thêm đôi tàu trên tuyến Hà Nội Vinh vào các ngày Chủ nhật hàng tuần.
Trên tuyến Hà Nội Lào Cai, đôi tàu SP3, SP4 sẽ dừng thêm các ga để đón trả khách.
Trong khi đó, ở khu vực phía Nam, Công ty Cổ phần Vận tải Đường sắt Sài Gòn cũng tổ chức chạy thêm tàu trên tuyến Sài Gòn Quy Nhơn từ ngày 1 tháng 7.
Tuyến Sài Gòn Phan Thiết sẽ chạy thêm tàu xuất phát từ Sài Gòn ngày 18 tháng 7 thứ Bảy, xuất phát Phan Thiết ngày 19 tháng 7 Chủ nhật.
Tuyến Sài Gòn Nha Trang tổ chức chạy thêm tàu xuất phát Sài Gòn các ngày 16, 17 và 23, 24 tháng 7, xuất phát Nha Trang các ngày 19, ngày 26 tháng 7.
Ngoài ra, ngành đường sắt phục vụ dịch vụ xe buýt hai chiều tiện lợi để hành khách từ Lào Cai lên Sapa và ngược lại với giá vé 40.000 đồng một lượt.
Hành khách có thể đặt mua vé xe buýt khi mua vé tàu online hoặc mua vé tại ga.
Các đại lý bán vé tàu hỏa trên toàn quốc.
Thưa quý vị, đại diện cảng hàng không quốc tế Nội Bài cho biết, sản lượng vận chuyển hành khách nội địa tại cảng đã phục hồi hoàn toàn, tương đương với thời điểm trước khi có dịch COVID-19.
Hiện trung bình mỗi ngày, cảng hàng không quốc tế Nội Bài có khoảng 400 đến 450 lượt chuyến bay với hơn 60.000 hành khách, trong đó hầu hết là chuyến bay quốc nội.
Căn cứ kế hoạch bay của các hãng hàng không trong nước, sản lượng bay nội địa giai đoạn từ cuối tháng 6 đến tháng 7 năm 2020.
Dự kiến tăng 20% so với thường lệ trong mùa du lịch hè.
Cảng hàng không quốc tế Nội Bài khuyến cáo, để thuận tiện trong việc hoàn thành các thủ tục hàng không mùa cao điểm hè.
Hành khách cần tuân thủ nghiêm các yêu cầu phòng chống dịch theo quy định, chuẩn bị đầy đủ giấy tờ tùy thân.
Chủ động có mặt sớm ít nhất trước 2 tiếng đối với khách chưa làm thủ tục check in trước và trước 1 tiếng đối với khách đã làm thủ tục check in trước.
Ngày 25 tháng 6, Công an thành phố Thái Bình xác nhận trên địa bàn vừa xảy ra một vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng giữa ô tô tải và xe gắn máy.
Khiến cho một nam thanh niên tử vong tại chỗ. Được biết, thời điểm xảy ra vụ tai nạn, trời đã khuya, đường vắng, cả ô tô tải và xe gắn máy lưu thông trên đường với tốc độ khá nhanh.
Vào 23 h 45 phút ngày 24 tháng 6, nam thanh niên điều khiển xe máy biển kiểm soát 17B5 33138 lưu thông trên đường Lê Quý Đôn.
Thuộc địa phận phường Lê Hồng Phong, thành phố Thái Bình.
Thì xảy ra va chạm với xe ô tô tải mang biển kiểm soát 29C 95677 lưu thông trên đường Hai Bà Trưng theo hướng ngã tư An Tập, cầu Độc Lập.
Do Đặng Văn Tuấn sinh năm 1988, trú thôn Luật Trung, xã Quang Lịch, huyện Kiến Sương điều khiển.
Cú đâm rất mạnh khiến nam thanh niên điều khiển xe máy đập vào thành ô tô tải văng ra đường tử vong tại chỗ.
Nạn nhân sau đó được xác định là Nguyễn Văn Tuân, sinh năm 1988, trú thôn Đà Thôn, xã Quỳnh Khê, huyện Quỳnh Phụ, tỉnh Thái Bình.
Sau khi nhận được tin báo, lực lượng chức năng đã có mặt tại hiện trường xác minh danh tính nạn nhân, điều tra nguyên nhân vụ tai nạn.